Cổng điện tử mTower giúp người dùng tìm kiếm các kỹ năng phù hợp để tiếp cận kinh tế số, thậm chí tìm kiếm các kỹ năng phù hợp với công việc.
Ngoài các khóa học trực tuyến, người dùng có thể truy cập đến các chuyên gia tư vấn trực tuyến hoặc ngoài đời, tìm kiếm các công việc đang tuyển dụng. Ứng dụng đang được sử dụng rộng rãi tại các quốc gia trong khu vực châu Á.
Tại Malaysia, nơi chính quyền tuyên bố chính sách phải có tối thiểu 1% công việc dành cho người khuyết tật.
Cổng Empower còn giúp chuẩn bị lực lượng lao động sẵn sàng phục vụ nhu cầu của chính phủ.
Tại Hà Nội, cô robot xinh xắn Viabot này lại có thể hỗ trợ cho người khuyết tật thính giác và thị giác bằng cách tiếp nhận thông tin, xử lý thông tin và phản hồi tới người khuyết tật bằng các cách khác nhau.
Với một hệ thống thị giác máy tính và trí thông minh nhân tạo, cô robot này có thể nhận dạng ra các vật thể, người, giới tính xung quanh.
Từ đó có thể phản hồi lại bằng các công.
Nghệ được cài đặt trên nó thông qua lời nói.
Đối với người khiếm thị, cô robot này có thể dẫn đường và giúp những người khiếm thị tránh các vật thể lạ khi đi đường.
Đồng thời giúp họ nhận ra người quen trên phố và thông tin tới người khuyết tật.
Cũng từ cô robot này mà các kỹ sư của Việt Nam có thể tách ra thành những sản phẩm nhỏ gọn.
Có giá thành hợp lý như gậy dẫn đường phát hiện rào cản và một số sản phẩm khác nhằm phục vụ cho các nhu cầu thiết yếu của người khuyết tật.
Hệ thống robot Viabot hiện nay của chúng tôi thì nó có khá nhiều các cái tính năng.
Trong đó thì có tính năng là nhận dạng khuôn mặt, nhận dạng tuổi, giới tính.
Có thể tổng hợp tiếng nói, có thể tự di chuyển, có thể sao chép các cử chỉ của con người.
Và nó có cả chức năng hội thảo truyền hình cho phép là những người từ xa có thể nói chuyện được với những người đứng trước và đứng xung quanh robot.
Đấy, thì đối với người khuyết tật thì cái robot này nó có thể làm một số các cái.
Thao tác như là nó có thể dẫn đường cho người ta để đi lại.
Và nó cũng có thể dùng cái trí thông minh của mình để nó nhận dạng cho các vật thể và nó nói cho người khuyết tật biết những cái vật thể đấy hay là những người đấy là ai.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư hay còn gọi là cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Là sự kết hợp các công nghệ giúp xóa nhòa ranh giới giữa các lĩnh vực vật lý, số hóa và sinh học.
Bản chất của cuộc cách mạng này là dựa trên nền tảng công nghệ.
Số và tích hợp tất cả các công nghệ thông minh để tối ưu hóa quy trình, phương thức sản xuất, nhấn mạnh những công nghệ đang và sẽ có tác động lớn nhất là công nghệ in 3D, công nghệ sinh học, công nghệ vật liệu mới, công nghệ tự động hóa, người máy.
Hiểu một cách khác thì nếu cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ nhất là sử dụng năng lượng nước, hơi nước và cơ giới hóa sản xuất.
Của cách mạng công nghiệp lần thứ hai là sử dụng năng lượng điện và sự ra đời của các dây chuyền sản xuất hàng loạt trên quy mô lớn.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ ba là sự ra đời và lan tỏa của công nghệ thông tin, là cuộc cách mạng máy tính hay cách mạng số, sử dụng điện tử và công nghệ thông tin để tự động hóa sản xuất.
Thì cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư là xu hướng hiện tại của tự động hóa và trao đổi dữ liệu trong công nghệ sản xuất.
Nó bao gồm các hệ thống mạng vật lý, mạng Internet kết nối vạn vật và điện toán đám mây.
Đó thì dựa trên các công nghệ nền tảng cốt lõi là xử lý dữ liệu lớn, trí thông minh nhân tạo, internet kết nối vạn vật và robotics.
Thế thì cái công nghệ đó thì nó có thể hỗ trợ rất là nhiều cho con người.
Đặc biệt là cái công nghệ internet kết nối vạn vật nó là dựa trên những cái hệ thống cảm biến thông minh và kết nối với trí thông minh nhân tạo.
Và có thể là thay thế phần nào cho những cái giác quan mà con người bị khiếm khuyết.
Và vì vậy nên là chúng tôi thấy rằng là người khuyết tật là chính là những người mà có nhu cầu rất cao về công nghệ.
Và công nghệ có thể giúp đỡ rất nhiều cho họ.
Khi mà được hỗ trợ bằng công nghệ thì họ có thể hòa nhập cộng đồng dễ hơn.
Họ có thể là tự đi ra hoạt động, tham gia các hoạt động xã hội, đi ra đường phố và từ đó mở rộng những cái cơ hội việc làm.
Và họ ít bị phụ thuộc hơn vào những người xung quanh.
Thì tôi nghĩ rằng đó là một cái rất là quan trọng.
Đối với người khuyết tật. Đối với cộng đồng người khuyết tật, việc có được những sản phẩm ứng dụng công nghệ 4.0 vào cuộc sống sinh hoạt thường ngày sẽ giúp họ được tiếp cận và sử dụng các sản phẩm mang tính tiện ích cao hơn và thuận lợi hơn nhờ được sử dụng những lợi thế của công nghệ.
Anh Ngô Quang Hiếu bị hỏng mắt từ năm lớp 8.
Từ đó tới nay, mơ ước về một đôi mắt sáng luôn thường trực trong anh.
Hiện anh đang sử dụng các thiết bị như TV thông minh, các thiết bị kết nối thông minh về học.
Tập, giáo dục, giải trí nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống.
Yêu thích công nghệ, anh tự mày mò và kết hợp các thiết bị từ điện dân dụng với các phần mềm thông minh để tạo ra những hiệu ứng khác biệt.
Đối với anh, sự ra đời của công nghệ 4.0 là một cuộc cách mạng mang đến một bước ngoặt lớn không chỉ cho cuộc sống của người dân trên toàn thế giới mà sẽ là một bước đột phá cho cộng đồng người khuyết tật nói chung và người khiếm thị nói riêng.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã tạo nên một cái bước.
Bước ngoặt trong cuộc sống, bước đột phá trong cuộc sống hiện tại và tương lai có thể là khó.
Khó mà nói được trước những điều gì sẽ thay đổi, và trong mong ước của chúng tôi, những người khiếm thị, những đổi thay đó về mặt khoa học công nghệ, về khoa học công nghệ sinh học, công nghệ vật lý, vật liệu mới, kết nối vạn vật, công nghệ trí tuệ nhân tạo và sau này là các ứng dụng về y học có thể làm cho chúng tôi có cuộc sống dễ dàng hơn.
Chúng tôi có thể hy vọng vào một ánh sáng của công nghệ, ánh sáng của đôi mắt và tiến bộ như y học dựa vào công nghệ 4.0, chúng tôi có thể lại tiếp tục có cuộc sống được tốt đẹp hơn.
theo thống kê của tổ chức y tế thế giới who hiện trên thế giới có khoảng một tỷ người khuyết tật điều đó có nghĩa là trung bình cứ bảy người sẽ có một người bị khuyết tật thân thể
điều đó là một triệu người khuyết tật thân thề
Điều đó có nghĩa là trung bình cứ 7 người sẽ có một người bị khuyết tật thân thể.
Riêng tại châu Âu và châu Mỹ, tỷ lệ này cao hơn khi cứ 5 người lại có một người khuyết tật.
Ở Việt Nam, theo thống kê của Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội, số lượng người khuyết tật hiện nay đang chiếm khoảng 7,8% dân số.
Những con số trên cho thấy cộng đồng người khuyết tật đang chiếm một tỷ lệ đáng kể ở cả các nước phát triển và đang phát triển.
Và điều đáng lưu ý là do khả năng lao động mất đi hoàn toàn hoặc giảm sút nên tỷ lệ đói nghèo ở bộ phận này cũng cao gấp đôi so với bình thường.
Do đó, việc cải thiện cuộc sống và nâng cao khả năng lao động cho họ có thể tác động tích cực đến nền kinh tế. Thực ra nói thì không cứ gì đến mức độ đến 4.0 mà ngay cái vừa rồi là có cái hệ thống thông minh đấy thì cũng có lợi cho tôi rất là nhiều. Báo biết là cũng.
Nhưng có cái điện thoại thông minh nó đọc cho bọn tôi thì nó cũng rất là dễ. Hay nữa là nó có sử dụng những cái phần mềm mà để vụ riêng cho cá nhân, như liên lạc với bạn bè chẳng hạn, nó đơn giản hơn.
Tới đây 4.0 nếu như nó hiện đại không thì.
Rất là có lợi cho mọi người thôi.
Tôi nghĩ là công nghệ 4.0 này thì để giúp cho những người khuyết tật trong cuộc sống nó dễ dàng tiếp cận với bên ngoài và xã hội nhiều hơn.
Và tôi rất kỳ vọng về 4.0 này.
Có những cái công nghệ như thế thì nó sẽ giúp ích rất nhiều cho những người khiếm thị như chúng tôi có thể nhìn lại được ánh sáng mọi thứ chẳng hạn.
Hoặc là có robot dẫn đường thì đi lại nó sẽ yên tâm hơn.
Tôi rất kỳ vọng là tôi có thể nó có cái kính nhìn được thì tôi có thể nhìn được.
Tôi đeo mua cái kính tôi đeo tôi có thể lái được ô tô.
Vì ước mơ của tôi từ ngày xưa là thích lái ô tô.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0, các công nghệ cao như robot, trí tuệ nhân tạo, vạn vật kết nối.
Có thể tạo ra những sản phẩm và giải pháp giúp người khuyết tật hòa nhập tốt hơn với xã hội.
Qua đó, công nghệ hỗ trợ người khuyết tật sẽ đóng góp lớn vào sự phát triển chung.
Nhờ nâng cao hiệu suất làm việc của đối tượng này và giảm gánh nặng xã hội.
Do họ có thể độc lập hòa nhập cuộc sống tốt hơn.
Tuy nhiên, đầu tư vào công nghệ dành cho người khuyết tật đang là một thách thức lớn.
Bởi công nghệ dành cho người khuyết tật là lĩnh vực rất đặc thù vì tính chuyên biệt của nó.
Việc kinh doanh trong lĩnh vực này sẽ vấp phải rào cản là giá thành sản phẩm quá cao.
Trong khi đối tượng khách hàng lại rất hạn chế.
Khi mà cái công nghệ 4.0 đã bắt đầu phát triển, đó là một cái cơ hội rất là tốt để giúp.
Cho người khuyết tật có những điều kiện, những dụng cụ hỗ trợ thuận lợi hơn.
Hiện nay thì đã có một số cái như là giúp cho những người khiếm thị.
Cũng như là những người điếc và đặc biệt là những người khuyết tật vận động.
Có cái điều kiện di chuyển và hỗ trợ để làm sao giúp cho cái cuộc sống.
Cái sinh hoạt hàng ngày của người ta được thuận lợi hơn.
Tôi thấy ví dụ như là có những người bị gần như là liệt toàn thân.
Thế khi mà người ta có được những cái xe lăn.
Hỗ trợ bằng cái phần mềm thì gần như là họ không phải dùng bằng tay để lăn.
Hoặc là có những người hỗ trợ để đẩy xe thì họ có thể bấm một cái nút.
Chỉ bằng ngón tay thì có thể là di chuyển hoặc là di chuyển theo cái điều khiển.
Bằng cái trí não của người ta hay là nhờ ánh mắt của người ta.
Thì cái điều đó là giúp cho những người khuyết tật nặng là có điều kiện là sinh hoạt thuận tiện.
Tuy nhiên để mà người khuyết tật mà có được những cái vật dụng đấy.
Thì với điều kiện kinh tế thì chắc là hơi khó khăn.
chắc là hơi khó khăn
Thời kỳ mà phát triển công nghệ như bây giờ thì.
Cái việc những người kỹ sư nghiên cứu luôn luôn tâm niệm là muốn tạo ra những sản phẩm.
Hữu ích và có thể phục vụ tốt cho con người.
Đặc biệt là những người khiếm thị để họ có thể hòa nhập được với lại cộng đồng.
Và họ có thể tự tin giao tiếp cũng như là tạo ra các cái quà vật chất cho con người.
Ở Việt Nam thì còn hạn chế về cái vấn đề là.
Gia công cơ khí chính xác và các cái mạch điện tử cao cấp.
Thế nên là lúc trong quá trình phát triển thì các cái sản phẩm yêu cầu đặc tính đặc thù riêng.
Thì lại phải những cái đó thì mình lại phải nhập khẩu từ nước ngoài.
Và cũng phải gia công chế tạo, tự gia công chế tạo thì nó cũng mất nhiều thời gian.
Đây là cái khó khăn đầu tiên.
Cái khó khăn thứ hai đó là làm sao mà mình có thể đưa được các cái ứng dụng của sản phẩm nó.
Với lại cái nhu cầu của người dùng cũng như là để hỗ trợ tốt cho họ.
Theo các chuyên gia, để thực hiện thành công của cách mạng công nghiệp 4.
Ngay từ khi bắt đầu, các chính phủ cần có một khung chính sách đám mây chuyên nghiệp logic và hợp lý.
Tập trung vào bốn thành phần là hạ tầng, phát triển kỹ năng cho thế hệ kế tiếp.
Điện toán tin cậy và lãnh đạo.
Điều này giúp đảm bảo mọi thành phần xã hội, đặc biệt là các tầng lớp ít được tiếp cận.
Có thể truy cập vào đám mây.
Và sử dụng những lợi thế đó, bởi chìa khóa thành công của nền kinh tế là những công nghệ này.
Phải phục vụ mọi cộng đồng, bao gồm cả người nghèo và người khuyết tật.
Công nghệ không thể chỉ phục vụ một vài nhóm công dân giàu có hoặc các quốc gia phát triển. Quý vị và các bạn thân mến, dựa trên nền tảng công nghệ số.
Tích hợp tất cả các công nghệ thông minh để tối ưu hóa quy trình, phương thức sản xuất. Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 không chỉ giúp tăng năng suất lao động, tăng trưởng kinh tế mà còn mở ra một chân trời kết nối giữa con người với con người. Và cũng chính vì lẽ đó, ngày càng có nhiều công nghệ được sinh ra trong làn sóng cách mạng công nghiệp này, giúp mọi thành phần xã hội, đặc biệt là các tầng lớp yếu thế được tiếp cận.
Và sử dụng công nghệ phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt và sản xuất thường ngày.
Vâng, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc qua email.
Thắp sáng niềm tin.
@nhandan.org.vn. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.